Lên mạng mua giấy đi đường là giả với ý định là qua chốt kiểm soát, đối tượng Phạm Thanh Nhơn.
Sinh năm 1995, trú tại huyện Rồng Trôm vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Lách.
Tỉnh Bến Tre khởi tố bắt tạm giam về hành vi sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 24 tháng 9 tại chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Thuộc xã Phú Phụng, huyện Chợ Lách, tổ công tác công an huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Đã phối hợp với công an xã Bình Hòa Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Kiểm tra xe ô tô do Phạm Thanh Nhơn điều khiển.
Quá trình kiểm tra, Phạm Thanh Nhơn xuất trình một giấy đi đường do Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bến Tre ký.
Có dấu hiệu làm giả nên tổ công tác đã mời đối tượng về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Nhơn khai nhận đã lên mạng mua giấy đi đường giả với giá là 150.000 đồng.
Để qua các chốt kiểm soát, kiểm tra phương tiện.
Cơ quan chức năng phát hiện thêm 6 giấy đi đường khác của đối tượng.
Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vận chuyển trái phép chất ma túy, một đối tượng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bắc Cạn bắt quả tang và thu giữ hơn 100 gram cùng hơn 500 triệu đồng.
Tại Nông Thượng, thành phố Bắc Kạn, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Kạn bắt quả tang đối.

chín tuổi trú tại huyện Ba Bể đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ Thái Nguyên về Ba Bể để tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ có 3 gói khối lượng hơn 100 gram, 10 viên hồng phiến và một gói nhỏ hồng phiến.
Dạng bột màu trắng hồng, một điện thoại di động, một xe ô tô và 5 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ số tiền 500 triệu đồng.
Và một số đồ vật tài sản khác có liên quan.